Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tối qua ngày 9 tháng 2, đoàn công tác Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã đến thăm hỏi động viên gia đình các nạn nhân.
Trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 6 người chết, 3 người bị thương tại xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Đoàn công tác đã đến thăm hỏi, hỗ trợ nạn nhân Gun sinh năm 1991 đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai.
Nạn nhân Guem sinh năm 1997 đang điều trị tại bệnh viện Quân y 219.
Và gia đình tài xế tử vong Huỳnh Đức Nguyên, sinh năm 1983, chú phường Chi Lăng, thành phố Pleiku.
Cùng với sự ân cần thăm hỏi, động viên, đoàn công tác đã hỗ trợ ba nạn nhân bị thương mỗi người 2 triệu đồng.
Hỗ trợ 6 gia đình nạn nhân có người tử vong, mỗi gia đình 5 triệu đồng.
Mong muốn thân nhân các nạn nhân sớm vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, không mũ bảo hiểm, vượt đèn tín hiệu, đi sai làn đường quy định là những lỗi vi phạm phổ biến khi tham gia giao thông.
Và tình trạng này càng gia tăng sau dịp Tết Nguyên đán.
Tại thành phố Đà Nẵng ở thời điểm này, khi người dân quay trở lại làm việc sau thời gian nghỉ Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự tiếp tục triển khai các kế hoạch nhằm kiểm tra.
Xử lý các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ. Ngã tư Ngũ Hành Sơn Lê Văn Lưu, mặc dù đã lắp đặt biển phân làn như thế này, thế nhưng vẫn có hàng loạt xe máy đi sai.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự trên tuyến bắt đầu xử lý vi phạm.
Mức xử phạt 500.000 đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng được áp dụng đối với các trường hợp đi sai làn đường.
Theo lực lượng chức năng, đây là hành vi trực tiếp dẫn đến tai nạn giữa xe máy và container.
Tại điểm đen giao thông.